Đọc cho mỗi người. Và trước tiên hãy cùng chúng tôi theo dõi một phóng sự ngay sau đây. Theo số liệu thống kê của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, tính đến tháng 12 năm 2015, cả nước có 15.000 thư viện công cộng, phòng đọc sách, tủ sách, khoảng 400 thư viện đại học, cao đẳng, 25.000 thư viện trường học, khoảng 100 thư viện bộ ngành, thư viện nghiên cứu.
Chỉ tính riêng tổng số sách có trong các thư viện công cộng lên tới gần 38 triệu bản.
Hệ thống thư viện trên cả nước đang góp phần đáp ứng nhu cầu mở mang tri thức, nâng cao đời sống tinh thần của người dân cũng như góp phần xây dựng văn hóa đọc cho mỗi người.
Rất là nhiều là tài.
Liệu phục vụ cho việc học của bọn em với cả nơi rất yên tĩnh để thích hợp cho việc học tập.
Thay vì là trên mạng phải tra cứu rất là lâu và mất thời gian thì ở Thư viện Hà Nội thì rất là tiện lợi.
Và những loại sách đó thường là có chiều sâu hơn về mặt kiến thức cũng như là có nhiều tài liệu xung quanh, tức là ngay cạnh mình để mình tham khảo rất là tiện lợi.
Không chỉ có sự phát triển của các thư viện công cộng.
Mà những năm vừa qua, các thư viện cá nhân, tủ sách gia đình cũng lần lượt được hình thành ở nhiều nơi trên cả nước, góp phần nhằm nâng cao văn hóa đọc cho người dân.
Không chỉ vậy, công tác thông tin thư viện cũng nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Gần đây nhất, trong báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng đã nhấn mạnh.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống nhà văn hóa, bảo tàng, nhà truyền thống, thư viện, phòng đọc, điểm bưu điện, văn hóa xã.
Khu vui chơi giải trí. Thưa bà Vũ Dương Thúy Ngà.
Có thể cho biết rằng hiện nay trong đời sống thì thư viện đang có vai trò như thế nào? Thư viện thì từ muôn đời nay đã có một cái vai trò mà thể hiện rất rõ. Đấy là nơi lưu trữ, bảo quản các cái di sản văn hóa thành văn của dân tộc và của nhân loại để truyền cho thế hệ này sang thế hệ khác. Thư viện còn phát huy là một vai trò là một trung tâm thông tin, là nơi mà cung cấp thông tin cho các cái đối tượng người sử dụng.
Cũng có thể xem xét thư viện là một cái cơ quan văn hóa, là nơi chuyển giao các cái di sản văn hóa cũng như là các cái giá trị văn hóa được lưu giữ ở trong sách báo cho người đọc.
Và ở trên một bình diện nào đó thì thư viện cũng thể được nhìn nhận như là một cơ quan giáo dục ngoài nhà trường.
Hiện nay cả nước có hơn 40.000 thư viện.
Vậy thì nhìn vào con số hơn 40.000 thư viện đó thì người ta có thể đọc được những điều gì thưa bà?
Qua cái con số đó thì chúng ta thấy được một điều rằng là Đảng và Nhà nước ta rất là quan tâm đến cái việc hình thành mạng lưới thư viện.
Để mà làm sao cho người dân ở tất cả mọi cái nơi, tức là căn theo cái địa bàn sinh sống, tức là nơi mình sinh sống.
Cũng như là nơi mình học tập công tác thì đều có cái điều kiện để có thể là đến thư viện đọc sách.
Và sử dụng cái vốn tài liệu cũng như là nguồn lực thông tin của thư viện.
Công tác phục vụ bạn đọc và phát triển văn hóa đọc luôn là điểm khởi đầu và cũng là đích đến của mỗi thư viện.
Thông qua các hoạt động đó, thư viện sẽ khẳng định được vai trò cũng như khẳng định được tính hiệu quả của mình.
Tuy nhiên, hiện nay với sự phát triển rầm rộ của công nghệ thông tin cùng với sự phủ rộng khắp.
Của mạng internet đang ảnh hưởng sâu sắc đến hiệu quả hoạt động của thư viện.
Vậy trên thực tế, thư viện đang hoạt động như thế nào? Cần làm gì để nâng cao hiệu quả hoạt động cho thư viện?
Trước khi tiếp tục cuộc trao đổi với bà Vũ Dương Thúy Ngà, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Hiện nay, với sự bùng nổ của công nghệ thông tin, nhất là mạng internet và thiết bị cầm tay đã khiến văn hóa đọc bị tác động to lớn.
Mặc dù hệ thống thư viện nói chung và thư viện cấp tỉnh, huyện, xã nói riêng đã được quan tâm đầu tư, bổ sung sách báo, song vẫn chưa thực sự thu hút độc giả.
Huyện Nghi Xuân là một trong những huyện phát triển kinh tế chính trị xã hội thuộc tốp đầu của tỉnh Hà Tĩnh, nhưng tại đây công tác thư viện vẫn còn gặp khá nhiều khó khăn.
Nằm trong khuôn viên của nhà văn hóa huyện Nghi Xuân, mặc dù thời gian gần đây đã được nâng cấp, sửa chữa, bổ sung nguồn sách, nhưng lượng bạn đọc đến tại thư viện vẫn rất thưa thớt.
Trên cái địa bàn huyện Nghi Xuân thì lượng bạn đọc đến với thư viện huyện Nghi Xuân trước đây thì rất đông, nhưng mà mấy năm trở lại đây thì do cái sự bùng nổ của công nghệ thông tin cho nên là cái lượng bạn đọc đến với thư viện nó cũng có phần hạn chế.
Sự thiếu hụt về cơ sở vật chất cũng như nguồn nhân lực làm cho hiệu quả hoạt động của thư viện tuyến huyện, xã chưa được như mong muốn.
Đây cũng đang là tình trạng chung của nhiều thư viện trên cả nước.
Tuy nhiên, tại các thư viện tỉnh thì có phần khả quan hơn.
Chúng tôi có mặt tại Trung tâm Thư viện tỉnh Hà Tĩnh, một trong những đơn vị đi đầu trong công tác phát triển thư viện, đáp ứng được nhu cầu của bạn đọc, phát triển công nghệ trong thời hiện đại.
Với hơn 23 cán bộ đang làm việc tại thư viện, từ khi thành lập tới nay, Thư viện tỉnh Hà Tĩnh ngày càng được củng cố và phát triển, thu hút đông đảo bạn đọc trên địa bàn tỉnh và vùng phụ cận.
Để có được điều đó, cán bộ công nhân viên, ban lãnh đạo thư viện đã nỗ lực.
Thay đổi kiện toàn công tác thư viện, đẩy mạnh mọi hoạt động nhằm đáp ứng thỏa mãn nhu cầu nghiên cứu học tập và nâng cao dân trí cho mọi đối tượng bạn đọc.
Giai đoạn hiện nay khi mà văn hóa đọc đang bị thách thức trước văn hóa nghe nhìn, nhưng mà một điều đáng mừng là chúng tôi đã là xây dựng được là một cái lượng bạn đọc khá là nhiều.
Hiện tại thì thư viện bạn đọc tại thư viện tỉnh.
Dao động là từ 2.200 đến 2.500, nhưng mà chúng tôi là có một cái là lượng bạn đọc vệ tinh ở cơ sở, có nghĩa là có trên 100 là cái thư viện, cái thẻ tập thư viện tập thể.
Là thành viên của Liên hiệp Thư viện Đồng bằng sông Hồng, Thư viện Hà Nội hiện đang cung cấp cho độc giả hơn 48 vạn tài liệu, trong đó có 402 đầu báo, tạp chí và khoảng 2 vạn tài liệu địa chí Hà Nội.
Với nhiều loại hình như bản đồ, văn bia, thần tích, thần sắc, hương ước, cùng 5 cơ sở dữ liệu thư mục và cơ sở dữ liệu dữ kiện với hàng trăm nghìn biểu ghi.
Thư viện đã trở thành một địa chỉ văn hóa quen thuộc và để lại dấu ấn tốt đẹp trong ký ức của nhiều thế hệ người Hà Nội.
Để đạt được kết quả đó là sự nỗ lực của ban lãnh đạo thư viện.
Bên cạnh cái việc mà tạo ra một cái môi trường đọc thân thiện cho bạn đọc.
Thì cái việc vấn đề cốt lõi đó là phải làm sao xây dựng được các cái sản phẩm và dịch vụ thông tin.
Thì đó là một vấn đề mà Thư viện Hà Nội đã tập trung và rất là quan tâm để làm sao có thể tạo ra được nhiều các sản phẩm thông tin thư viện.
Làm sao hấp dẫn được với bạn đọc để thu hút bạn đọc đến với Thư viện Hà Nội.
Rõ ràng đang có sự chênh lệch về hiệu quả hoạt động của từng thư viện.
Điều này đặt ra vấn đề cần phải có những giải pháp hợp lý.
Để hoạt động của thư viện có thể đạt được kết quả tối ưu, góp phần nâng cao văn hóa đọc cho mọi người. Xin bà cho biết hoạt động của thư viện đang được diễn ra như thế nào ạ? Cái hoạt động thư viện Việt Nam trong cái thời gian vừa qua là có rất nhiều cái đổi mới, và cái điều này thì cũng thể hiện rất rõ, tức là đối
Với cái thư viện thành phố Đà Nẵng ấy, sau khi mà được xây xong trụ sở mới và được địa phương, tức là lãnh đạo của Đảng cũng như là Ủy ban nhân dân quan tâm.
Thì cái lượng người đến mà đăng ký thẻ ở thư viện đã tăng lên.
Cái số lượng có thể là hết sức là đáng khích lệ, đấy là 11.000 người đến đăng ký thẻ ở tại thư viện trong năm năm nay.
Thế thì đấy cũng là một cái mà để thấy rằng là nếu mà các thư viện mà đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Thì cái lực hút của thư viện đối với bạn đọc là cũng rất lớn.
Cũng có những nơi thì làm rất tốt, thế nhưng mà cũng có những nơi thì vì những lý do khác nhau.
Thì thực sự là cũng chưa thu hút được bạn đọc đến với thư viện.
Thậm chí là một năm có thư viện cũng chỉ thu hút được đến có hơn 60 người đến làm thẻ.
Tôi lấy ví dụ như là cũng có những thư viện như là thư viện tỉnh Bình Phước hay là ví dụ như là thư viện tỉnh Đắk Nông.
Thì do cái điều kiện, tức là cái trụ sở hiện nay họ cũng vẫn.
Chưa có, còn phải ở ghép thì cái lượng người đến thư viện thì nó cũng hạn chế.
Vậy thì bà có thể chia sẻ xem là đâu là cái nguyên nhân để dẫn đến việc các thư viện chưa hoạt động hiệu quả thưa bà?
Thực ra thì cái thư viện mà hoạt động nó mang tính chất tức là kém hiệu quả.
Thì chủ yếu nó rơi vào những cái thư viện mà không được đầu tư.
Đấy, thì chính vì thế cho nên là cái sức hút của thư viện nó hạn chế.
Hai nữa là bản thân thư viện nó lại cũng không có một cái trụ sở ổn định.
Ví dụ có những cái thư viện mà tôi đến đấy để làm việc ấy.
Thì họ nói rằng trong vòng 3 năm mà chuyển địa điểm đến 5 lần.
Hiện nay thì cũng có một số, đặc biệt là thư viện cấp huyện và thư viện trường phổ thông.
Thì là cái hoạt động nó cũng còn có cái hiệu quả chưa cao.
Hiện nay cũng phải có đến gần 40% thư viện ở trong cả nước là không có cái kinh phí bổ sung.
Về cái nhân lực mà cho hoạt động thư viện thì thực ra đây nó cũng là một vấn đề rất là đáng cần phải quan tâm.
Bởi vì nếu mà xét về tổng số thì hiện nay cả nước cũng có khoảng đến 35.000 người làm công tác thư viện.
Thế thì nếu như đưa cái con số lúc nãy là hơn 40.000 thư viện mà lại chỉ có 35.000 cán bộ thư viện.
Thì để thấy một điều là gì?
Rất nhiều thư viện hiện nay là không có cán bộ thư viện chuyên trách.
Họ vẫn cứ phải kiêm nhiệm.
Thì nhiều khi là cán bộ thư viện kiêm cả đánh trống này hay là kiêm cả thủ quỹ này, ví dụ như thế.
Hay là trong thư viện cấp huyện.
Cán bộ thư viện huyện lại cũng có thể kiêm nhiều cái chức năng khác nhau.
Đấy, thì nhiều khi lại cũng có làm cả những công việc của cán bộ văn hóa nữa.
Thêm vào đấy nữa, tức là cũng có một số nơi thì cán bộ thư viện cũng ít được cái điều kiện để tham dự các cái lớp tập huấn để nâng cao trình độ.
Vì trong bối cảnh hiện nay thì người cán bộ thư viện được nhìn nhận.
Nó không phải chỉ đơn thuần là cung cấp sách cho bạn đọc theo yêu cầu.
Mà họ còn phải là một chuyên gia thông tin.
Tức là họ phải có khả năng tư vấn cho bạn đọc về những các cái tài liệu mà bạn đọc cần.
Hoặc là liên quan đến đề tài nghiên cứu, liên quan đến những cái vấn đề học tập hoặc là sản xuất.
Theo bà, cần phải có những giải pháp, những việc làm cụ thể như thế nào để nâng cao hiệu quả hoạt động của thư viện?
Về cái giải pháp để làm nâng cao cái hiệu quả của thư viện.
Thì tôi nghĩ rằng là cần phải thực hiện một cách đồng bộ và có rất nhiều các cái giải pháp.
Cái thứ nhất mà quan trọng nhất tôi nghĩ là vấn đề hoàn thiện về cái cơ chế chính sách.
Thế và cái quan trọng tức là Quốc hội sẽ sớm đưa vào cái chương trình xây dựng luật và ban hành cái luật thư viện.
Thì đấy là cái hành lang pháp lý quan trọng nhất để tạo điều kiện cho cái thư viện nó được đảm bảo.
Và nó hoạt động mà mang tính chất tức là được quan tâm của toàn xã hội.
Và đồng thời đứng về phía các cơ quan quản lý của ngành.
Với cái tư cách là quản lý chung là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Hay là những các cái bộ ngành có liên quan là quản lý về những các cái trong cái lĩnh vực của mình hay là ở tại địa phương.
Thì tôi nghĩ là cũng cần phải có một cái sự là quan tâm để có những cái quy định cụ thể.
Để tạo điều kiện cho các thư viện để hoạt động tốt.
Thế và đặc biệt là phải quan tâm hơn nữa đến cái việc đầu tư cho thư viện.
Ít nhất là thư viện nó cũng phải có được cái vốn sách phong phú.
Thì như vậy nó có thể đáp ứng được cái nhu cầu của người dân.
Để mà nâng cao được hiệu quả thì tôi nghĩ quan trọng nhất.
Tức là bản thân thư viện phải hết sức là tận tâm, sáng tạo.
Trong việc mà cung cấp các cái sản phẩm dịch vụ để đáp ứng được nhu cầu của người dùng.
Thế còn đối với các cái khối của thư viện nhà trường và thư viện của các cái viện nghiên cứu.
Thì về đẩy mạnh các cái dịch vụ để cung cấp phục vụ cho cái nghiên cứu.
Giảng dạy cũng như là học tập.
Thế và đặc biệt là triển khai các cái dịch vụ là thông tin hỏi đáp.
Hay là những các cái thông tin mà phục vụ theo chuyên đề.
Và phải gắn kết cái việc mà cung cấp các cái thông tin tài liệu ở trong thư viện.
Gắn với cái chương trình đào tạo của các nhà trường.
Thì bản thân các thư viện phải chủ động tìm hiểu.
Và cung cấp được một cách kịp thời cho giảng viên.
Cho cán bộ nghiên cứu cũng như là cho học sinh.
Vậy thì yếu tố con người sẽ có cái vai trò quyết định.
Thế nào và cần phải làm gì để mà đưa cái nguồn nhân lực.
Sẽ phát triển tương xứng với sự phát triển của thư viện, thưa bà?
Nói như Krupskaya thì cán bộ thư viện là linh hồn của thư viện.
Cái một thư viện mà muốn hoạt động có hiệu quả.
Thì luôn luôn là phải có đội ngũ cán bộ chuyên nghiệp, tận tâm.
Và đồng thời là luôn luôn biết đổi mới, học hỏi.
Để mà triển khai các cái dịch vụ có tính hiệu quả.
Để hướng tới cộng đồng và người đọc.
Để thư viện trở thành một thiết chế văn hóa, đáp ứng nhu cầu mở mang tri thức.
Cũng như nâng cao đời sống tinh thần cho mỗi người dân.
Thì cần phải có sự chung tay vào cuộc của nhiều cơ quan chức năng liên quan.
Và bản thân mỗi thư viện cũng cần phải nỗ lực hết mình đưa ra những giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của thư viện.
Đến đây, chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi cũng xin được dừng lại.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.